Quý vị đang theo dõi chương trình Phát triển xanh phát sóng trên truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, theo kết quả thực hiện chiến lược quốc gia về cấp nước và vệ sinh môi trường nông thôn.
Được Chính phủ phê duyệt tại quyết định số 104 2000 QĐ-TTg ngày 25 tháng 8 năm 2000.
Thì vào năm 2000, tỷ lệ người dân nông thôn được sử dụng nước sinh hoạt hợp vệ sinh mới chỉ có 30.
Tỷ lệ này tăng dần qua từng giai đoạn, cụ thể là vào năm 2005 là 65%.
Đến năm 2010 là 80.
2015 thì tăng lên mức 86.
Và đến hết năm 2023, tỷ lệ người dân nông thôn được tiếp cận nước hợp vệ sinh là khoảng 90.
Tuy nhiên, tỷ lệ người dân được sử dụng nước sạch đạt quy chuẩn số 02 mới chỉ là khoảng 60.
Mặc dù đây là những kết quả rất đáng khích lệ trong nỗ lực thực hiện mục tiêu của chiến lược.
Thế nhưng hiện nay tại nhiều khu vực nông thôn miền núi có địa hình không thuận lợi.
Vùng sâu, vùng xa vẫn còn nhiều người dân khát nước sạch bởi rất nhiều nguyên nhân.
Tại huyện miền núi Hướng Hóa của tỉnh Quảng Trị, nơi vốn luôn phải hứng chịu những cơn gió phơn khô nóng gay gắt mỗi mùa hè.
Người dân sinh sống tại xã A Sinh cùng các hộ dân ở 7 xã vùng lìa của tỉnh Quảng Trị.
Đều phải dùng nguồn nước ở các khe suối ô nhiễm.
tại huyện miền núi hương hóa của tỉnh quảng trị nơi vốn luôn phải hứng chịu những cơn gió phơn khô nóng gây gắt mỗi mùa hè
người dân sinh sống tại xã hà sinh cùng các hộ dân ở bầy xã vùng lìa của tỉnh quảng trị đều phải dùng nguồn nước ở các khe suối ô nhiễm
tại huyện miền núi hương hóa của tỉnh quảng trị nơi vốn luôn phải hứng chịu những cơn gió phơn khô nóng gây gắt mỗi mùa hè
người dân sinh sống tại xã hà sinh cùng các hộ dân ở bầy xã hà sinh cùng các hộ dân ở bầy xã hà sinh cùng các hộ dân ở bầy xã hà sinh
Của công trình. Còn tại tỉnh Quảng Bình, hàng trăm nghìn hộ dân sống tại khu vực nông thôn các huyện Tuyên Hóa, Quảng Ninh, Quảng Trạch và thị xã Ba Đồn bao năm qua cũng phải sống trong tình trạng thiếu nước do chưa có công trình nước sạch tập trung.
Trong khi nguồn nước mặt tại các sông hồ ngày càng bị nhiễm phèn và nhiễm mặn.

Tỉnh Hưng Yên đã tích cực thực hiện công tác xã hội hóa nước sạch và cho đến thời điểm hiện tại, 100% người dân trên địa bàn tỉnh đều đã có cơ hội được tiếp cận với nước sạch sinh hoạt. Để thúc đẩy cái quá trình xã hội hóa thì Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân đã ban hành rất nhiều văn bản chỉ đạo, điều hành, hỗ trợ, kêu gọi các doanh nghiệp đầu tư. Đấy, thể hiện qua các quyết định số 16 của Ủy ban nhân dân tỉnh, quyết định 2416 về việc quy hoạch phân vùng cấp nước các nhà máy nước. Đấy, và gần đây nhất thì Ủy ban nhân dân tỉnh ban hành kế hoạch 168.

Việc triển khai xã hội hóa nước sạch nông thôn vẫn còn gặp phải rất nhiều rào cản.
Nguyên nhân đến từ chính những khó khăn trong đặc thù địa hình hay mức sống.
Và sự lựa chọn chi trả của người dân khiến doanh nghiệp chưa thể sẵn sàng vào cuộc. Vì đặc thù.
Người dân thì ở những vùng đấy thì sinh hoạt không tập trung.
Mật độ dân số rất là thấp, suất đầu tư nó rất lớn, trong khi giá nước thì không được hỗ trợ.
Nếu như mà để mà tính đúng tính đủ thì giá nước là quá lớn.
Thì những người dân ở những khu vực đấy thì điều kiện kinh tế còn khó khăn.
Nếu tính đúng tính đủ thì thực sự là để mà tiếp cận nước sạch với vùng sâu vùng xa là khó.
Có thể thấy, với những khu vực thuận lợi về địa hình và địa bàn dân cư đông đúc.
Xã hội hóa nước sạch nông thôn đã thực sự mang lại bộ mặt mới cho đời sống nhân dân.
Và giúp cải thiện chất lượng đời sống một cách rõ nét.
Tuy nhiên, vẫn còn một tỷ lệ khu vực nông thôn, vùng sâu, vùng xa.
Mà ở nơi đó, người dân đang mòn mỏi mong ngóng những giọt nước sinh hoạt.
Chính vì vậy, các cấp chính quyền cũng cần có những giải pháp hỗ trợ.
Đồng hành cùng doanh nghiệp để gỡ bài toán nước sạch nông thôn tại những khu vực khó khăn.
Từ đó hiện thực hóa mục tiêu đến năm 2030 sẽ có 85% người dân khu vực nông thôn.
Được tiếp cận với nước sạch sinh hoạt.